Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng đã ban hành văn bản thống nhất theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đây là một trong những tuyến đường tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông tại Đà Nẵng.
Trung tâm thương mại Vincom Plaza đến đường Nguyễn Công Trứ, đoạn từ khu vực tường rào trung tâm y tế.
Trước trung cư The Summit. Đồng thời cấm dừng đỗ xe khu vực trước trung cư Azura và trung tâm.
Vào bãi đỗ xe trung tâm Vincom Plaza. Thành phố giao các đơn vị chức năng lắp biển cấm theo quy định.
Lực lượng cảnh sát phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp phương tiện vi phạm.